Thưa quý vị, biến thể Omicron đã khiến số ca nhiễm mới ở Thái Lan tăng lên mức kỷ lục.
Tại Nhật, các bác sĩ lo ngại về tình trạng gia tăng ca bệnh nặng ở những người tương đối trẻ.
Còn thành phố Vũ Hán đối phó đợt dịch mới.
Hôm 24 tháng 2, Bộ Y tế Công cộng Thái Lan công bố đã ghi nhận số ca nhiễm mới trong 24 giờ cao nhất.
Từ đầu đại dịch COVID-19 với 23.557 ca, trong bối cảnh quốc gia Đông Nam Á này đang đối phó đợt dịch do biến thể Omicron gây ra.
Tuy nhiên, số ca tử vong do COVID-19 trong 24 giờ trên là 38 ca, thấp hơn nhiều so với 184 ca tử vong được báo cáo vào ngày 13 tháng 8 năm 2021.
Thời điểm Thái Lan ghi nhận kỷ lục 23.418 ca nhiễm trong 24 giờ.
Còn tại Nhật Bản, theo đài NHK, 60.000 ca nhiễm mới đã được báo cáo.
Trên khắp nước Nhật vào ngày 24 tháng 2, số ca nhiễm mới đang tăng chậm lại.
Tuy nhiên, các bác sĩ lo ngại về tình trạng gia tăng ca bệnh nặng ở những người tương đối trẻ.
Thủ đô Tokyo ghi nhận khoảng 10.000 ca nhiễm mới, con số này giảm khoảng 7.700 ca so với một tuần trước.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Y tế Nhật Bản bày tỏ thận trọng.
Số bệnh nhân mắc bệnh nặng trên cả nước Nhật Bản hiện ở mức gần 1.500 người.
Một chuyên gia cho biết ngày càng có nhiều người rơi vào tình trạng nghiêm trọng khi được đưa đến bệnh viện.
Tại Trung Quốc, theo báo China Daily hôm 24 tháng 2, thành phố Vũ Hán thuộc tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Đang tiến hành công tác truy vết, cách ly, điều trị, xét nghiệm và ra soát một cách có trật tự để kiểm soát COVID-19.
Vũ Hán là tâm dịch của Trung Quốc vào đầu năm 2020 và là nơi chính thức ghi nhận các ca bệnh COVID-19 đầu tiên trên thế giới.
Thành phố này đã ghi nhận một ổ dịch COVID-19 bắt nguồn tại một khóa đào tạo nhân viên vào cuối tuần qua.
Vũ Hán đã ghi nhận 3 ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Trong giai đoạn 24 giờ tính đến trưa 24 tháng 2, nâng tổng số ca nhiễm được ghi nhận trong đợt dịch mới lên 26 ca.
Gồm 20 ca được xác nhận chính thức và 6 ca không có triệu chứng.